Một trận mưa lớn kèm theo lốc xoáy xảy ra trên địa bàn huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình đã gây thiệt hại hàng trăm hecta cây trồng của bà con.
Hiện các cấp chính quyền đang nỗ lực khắc phục hậu quả của trận lốc xoáy để giảm bớt thiệt hại cho người dân.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Đây là ruộng ngô của hộ gia đình chị Phan Thị Huê, thôn Xuân Canh, xã Thuận Hóa, huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Mặc dù trận mưa lớn và lốc xoáy đã xảy ra từ mấy ngày trước.
Tuy nhiên đến nay, việc khắc phục hậu quả của gia đình chị và bà con trong xã vẫn đang còn gặp nhiều khó khăn.
Do nước ngập sâu và nhiều diện tích cây trồng đã bị gãy đổ.
Ít hay đến cái sáng sau nó xuống là gió rồi là sầu sạt là tập ngang ngang. Nước lũ mấy bữa nữa nước lũ đấy lên cao lắm. Cái cơn lốc và cơn mưa này là mà nói là cũng hiếm gặp trên cái địa bàn của vùng Tuyên Hóa chúng tôi nói chung và xã Thuận Hóa nói riêng.
Và đặc biệt là địa bàn Xuân Canh là một vùng trũng thấp, cho nên là cái việc mà nước nó chảy không kịp.
Cho nên là do đó nó ứ đọng làm cho ngập úng một số diện tích lớn về ngô và lạc.
Theo thống kê của Phòng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Trận mưa lớn và lốc xoáy đã làm hơn 165 hectare ngô bị đổ gãy, diện tích lúa bị đổ và vùi lấp hơn 35 hectare.
Rừng trồng bị thiệt hại hơn 14 hectare.
Ngoài ra, một số tuyến kênh đập bị vùi lấp, sạt lở khiến việc tưới tiêu phục vụ nông nghiệp gặp nhiều khó khăn.
Chúng tôi cũng đã tham mưu và chỉ đạo cho các xã, tức là huy động nguồn lực.
Động viên bà con khắc phục và tận dụng tất cả các cái phế phẩm ở trong cái đợt này để rồi là tận dụng cho chăn nuôi.
Và sớm ổn định cuộc sống, đồng thời là tổ chức gieo lại vụ khác với cái ngô làm.
Thức ăn cho gia súc để rồi khắc phục cái thiệt hại cho bà con.
Hiện nay, công tác khắc phục đang được chính quyền và người dân triển khai.
Nhưng vẫn đang gặp nhiều khó khăn vì diện tích bị ảnh hưởng lớn, khó có thể khôi phục sản xuất.
Nhiều hecta ngô hoa màu bị thiệt hại, người dân chỉ có thể tận dụng làm thức ăn gia súc.
Vì vậy, các cấp chính quyền cần có chính sách hỗ trợ để giúp người dân sớm khôi phục sản xuất và ổn định đời sống.